Tại Hà Nội đã diễn ra giải bóng đá giao hữu Cúp Truyền hình Nhân dân lần thứ nhất năm 2015.
Giải bóng đá giao hữu Cúp Truyền hình Nhân dân lần thứ nhất năm 2017 được tổ chức theo thể lệ bóng đá mini 7 người.
Với sự tham gia của bốn đội bóng là Trung tâm Truyền hình Nhân dân, Văn phòng Trung ương Đảng.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn Thương Tín Sacombank chi nhánh Thăng Long, Tập đoàn Thương Tín.
Ngay sau lễ khai mạc, các trận đấu diễn ra với tinh thần cởi mở, vô tư và cống hiến.
Kết quả, giải vô địch thuộc về đội bóng Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn Thương Tín Sacombank chi nhánh Thăng Long.
Giải nhì thuộc về đội bóng Trung tâm Truyền hình Nhân dân. Qua cái giải bóng này chúng tôi thấy rằng là đây là.
Cái chương trình rất là ý nghĩa đấy mà nó tạo cái sự gắn kết giữa các đơn vị đấy, cũng như là tạo ra một cái sân chơi nó rất là thể thao lành mạnh. Giải đấu là một trong các hoạt động chào mừng 92 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam 21 tháng 6 năm 1925, 21.
hai mươi một tháng sáu năm hai nghìn mười bảy